Một vụ tai nạn liên hoàn đã xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại khu vực dưới chân cầu Thăng Long.
Ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 17 h ngày 16 tháng 8, chiếc xe cẩu do tài xế sinh năm 1990 điều khiển.
Hướng cầu Thăng Long đi Nội Bài đến khu vực vòng xuyến trên đường Hoàng Sa.
Thì bất ngờ đâm vào ba xe ô tô.
Chưa dừng lại, xe cầu tiếp tục đâm vào xe máy khiến nạn nhân ngồi sau tử vong tại chỗ.
và người điều khiển xe máy phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, phân luồng giao thông.